Thưa quý vị, tại Hà Tĩnh, Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh Võ Trọng Hải vừa ký quyết định thiết lập vùng cách ly y tế trên phạm vi toàn thành phố Hà Tĩnh.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 CTTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, thời gian cách ly bắt đầu từ 12 h ngày 8 tháng 6 cho đến khi có quyết định tiếp theo.
Phạm vi cách ly là 14 trên 15 xã phường của thành phố Hà Tĩnh, trừ xã Thạch Bình, với 24.759 hộ dân và 100.254 nhân khẩu.
Thực hiện việc cách ly theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn cách ly với thôn, xã phường cách ly với xã phường.
Mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu.
Hoặc làm việc tại công sở, nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa, dừng hoạt động.
Bên cạnh đó, thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp và không tập trung quá hai người.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Toàn thể nhân dân tự giác chấp hành các biện pháp phòng chống dịch, thực hiện đầy đủ các biện pháp tự bảo vệ mình.
Gia đình và tham gia có trách nhiệm với các hoạt động phòng chống dịch của các cơ quan chức năng và cộng đồng.